Hiện tại có rất nhiều thông tin trên mạng xã hội là không đúng sự thật.
Chúng tôi xin khuyến cáo tới quý vị khán giả là hãy tỉnh táo chọn lọc thông tin.
Và cập nhật thông tin từ các nguồn tin chính thống.
Ví dụ như trên mạng xã hội cũng vừa phát tán đi thông tin.
Tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Tiệp, Hải Phòng có trường hợp bị sốt.
Nghi là nhiễm virus corona đang nằm điều trị tại khoa lây.
Và thông tin này cũng được xác nhận là không chính xác.
Tuy nhiên, tiến sĩ Nguyễn Quang Tập, giám đốc Bệnh viện Hữu nghị Việt Tiệp khẳng định.
Bệnh viện chưa ghi nhận chính thức ca sốt nào ghi nhiễm virus corona.
Ông cũng cho biết thêm, trong dịp Tết, bệnh viện có tiếp nhận điều trị cho một bệnh nhân.
Có biểu hiện sốt nhưng chỉ là sốt thông thường và không phải cách ly.
Trong bối cảnh các cơ quan chức năng đang nỗ lực phòng chống dịch bệnh như hiện nay.
Việc tung tin đồn thất thiệt sẽ gây hoang mang trong dư luận.
Làm méo mó các hoạt động truyền thông để người dân chung tay phòng chống dịch.
Đối tượng tung tin đồn thất thiệt sẽ phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.